Tinh gọn. Đặc biệt, việc sắp xếp tinh gọn lần này không chỉ có ở Tổng cục mà là đổi mới toàn diện cả xuống địa phương. Cũng bàn về lần thay đổi này, Thượng tướng Tô Lâm cũng có bài.
Công an Nhân dân Việt Nam 73 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành trên báo Nhân dân.
Bài viết nhấn mạnh quá trình xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.
Luôn gắn liền với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Qua mỗi thời kỳ, tuy có sự điều chỉnh, thay đổi, nhưng là quá trình phát triển có tính lịch sử, khách quan.
Để công an nhân dân ngày càng thực hiện tốt hơn nhiệm vụ bảo vệ và phục vụ nhân dân.
Bảo vệ Đảng, bảo vệ chính quyền nhân dân, phục vụ hiệu quả sự nghiệp xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước. Thưa nhà báo Ngọc Tước, như vậy là điểm chuẩn và điểm sàn xét tuyển đại học đợt 1 đã được công bố. Không biết là nhà báo có bất ngờ với động thái giảm điểm của những trường top đầu vào năm nay hay không? Dạ thưa chị và thưa quý vị khán giả là năm nay đối với
Ngay từ khi mà cái đề thi của thi quốc gia của Bộ Giáo dục và Đào tạo được mọi người biết đến hết sau khi kỳ thi kết thúc ấy.
Thì cũng đã có rất nhiều dự báo là điểm số của năm nay sẽ thấp.
Đồng thời với việc là điểm thi thấp thì chắc chắn các trường sẽ phải hạ điểm chuẩn xuống.
Cho nên là đến khi mà có công bố cái kết quả trúng tuyển của các trường thì có lẽ là không chỉ tôi mà hầu hết các cái thí sinh.
Cũng không mấy bất ngờ đối với cái điểm đầu vào của các trường top đầu.
Tuy nhiên thì họ vẫn cứ.
Bất ngờ với một số trường.
Trên thực tế thì cũng không hề có sự giảm điểm nào.
Chỉ có một số trường thôi.
Nó khá là xen kẽ.
Thế thì các phụ huynh cũng như là các thí sinh có sự chuẩn bị tâm lý khá kỹ, khá tốt.
Rồi năm nay cái xét tuyển cũng thế.
Họ có quãng thời gian dài hơn để cho học sinh sau khi biết được điểm của mình rồi.
Thì lại còn được thay đổi cái nguyện vọng.
Thậm chí là thay đổi cả nguyện vọng 1.
Tất cả mọi thứ nó diễn ra về cái tuyển sinh đầu vào.
đối với các trường đại học cao đẳng
Theo tôi đến nay thì nó cũng nó tốt và nó cũng chưa có một cái bất ngờ nào, một cái đột biến nào.
Vâng, tôi có thể hiểu là với động thái này thì rõ ràng là nhiều thí sinh sẽ có cơ hội được học vào những trường.
Theo đúng nguyện vọng của các em.
Thế nhưng mà các trường thì lại phải đối mặt với câu chuyện chất lượng đào tạo.
Dạ thưa chị và quý vị khán giả là thế này.
Thực ra nếu mà chúng ta cần phải tính ở trên cái tương quan số lượng thí sinh thi vào hàng năm.
Thì mới biết được cái số lượng thí sinh vào các trường đại học nhiều hay ít.
Năm ngoái có thể điểm đầu vào cao hơn, năm nay thấp hơn một chút.
Nhưng số lượng thí sinh vào đại học thì gần như không có sự thay đổi.
Ở đây tôi nói như thế không có nghĩa là vào ít hay vào nhiều thì cái chất lượng không quan trọng.
Mà chất lượng rất quan trọng.
Và đây là những vấn đề mà trong một quãng thời gian khoảng 3 tháng trở lại đây ấy,
Thì tôi có trao đổi với rất nhiều các hiệu trưởng trường đại học cao đẳng.
Thì hầu như tất cả đều lo lắng đến một việc đó là cái chất lượng đào tạo của mình có tốt hay không.
Chất lượng đào tạo tốt thì nó quyết định đến là cái nguồn nhân lực.
Do chính cái đơn vị ấy đào tạo ra nó tốt, nó đáp ứng được cho nhu cầu xã hội.
Thì người ta mới có uy tín để đào tạo.
Và học sinh, sinh viên mới đến học chỗ người ta.
Bởi thế cho nên đây là tôi có thể nói đây là cái nỗi lo số 1 đối với tất cả các trường.
Chúng ta để nói đến đây thì phải tương quan thêm một chút nữa.
Là hiện nay thì theo tổng kết của Bộ Giáo dục.
Chúng ta có 5 triệu lao động là có trình độ đại học, cao đẳng.
Có khoảng 200.000 trong số đó là thất nghiệp.
Năm triệu người này, 4 triệu 8 có việc làm.
Nhưng đa số doanh nghiệp đều cho rằng đã phải đào tạo lại.
Đối với người lao động sau khi đã tuyển người ta vào làm việc.
Thế thì cái chất lượng đào tạo là quan trọng số 1.
Tôi được biết là các trường bây giờ ấy, đầu vào tương đối thoải mái.
Như chị vừa nói ở trong câu hỏi thì chị cũng thấy đấy.
Đó là cơ hội học tập là có nhiều.
Nhưng không có nghĩa là các em vào được thì ra được.
Mà quá trình học tập thì.
Chớt chát, không đến nơi đến chốn, không tập trung, không chịu khó.
Không nghiên cứu, không trau dồi cho mình cái kỹ năng về nghề nghiệp chẳng hạn thế.
Và đây cũng là các yêu cầu mà nhà trường sẽ đặt ra rất cao.
Cũng liên quan đến câu chuyện tuyển sinh thì chắc là nhà báo cũng nghe thấy con số.
Những thí sinh trúng tuyển vào Học viện An ninh hay là Học viện Cảnh sát.
Trong đó thì tỷ lệ thí sinh trúng tuyển ở những địa phương dính dáng đến nghi vấn có gian lận thi cử.
Và các thí sinh tự do thì cũng cao đột biến.
Và nhiều người thì cho rằng đây là.
Những con số có lẽ là bất thường.
Nhà báo nghĩ sao?
Dạ vâng, dạ thưa chị và thưa quý vị khán giả.
Tôi cũng có một thời gian dài công tác trong ngành công an.
Và đã từng được học nghiệp vụ tại Học viện An ninh Nhân dân.
Thì về câu hỏi, về câu chuyện này, trước hết tôi xin nói về mặt cá nhân thôi.
Thì chúng tôi thấy lo lắng.
Tôi lo lắng là vì thế này.
Cái câu chuyện xảy ra về gian lận điểm thi ở Hòa Bình, Sơn La.
Rồi nghi vấn ở Lạng Sơn, Hà Giang là câu chuyện có thật.
Thế mà bây giờ các em ấy lại thi ở địa bàn ấy.
Lại có số điểm cao để vào được các cái đơn vị đào tạo này.
Thì quả thực là chúng tôi lo lắng.
Tôi cùng quan điểm với chị là tôi không thể kết luận được.
Là các em có gian lận hay không.
Bởi vì rõ ràng các em kết quả thi là có.
Và sau đó đã được chứng nhận và nay tuyển sinh vào rồi.
Trường Học viện An ninh Nhân dân cũng đã có ý kiến là.
Việc các em thi cử là bình thường và bây giờ đủ điểm thì chúng tôi tuyển.
Hay ở Lạng Sơn thì phó chủ tịch.
Một vị phó chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cũng có nói với chúng tôi là.
Năm nay các em ở công an thi vào công an của tỉnh ấy.
Còn có số lượng đỗ thấp hơn so với mọi năm cơ.
Tôi thì tôi chỉ mong sao là cái thông tin này nó đúng.
Và như thế nó bổ trợ cho cái chuyện chúng tôi lo lắng nó giảm bớt đi.
Bởi vì cái chất lượng vẫn là quan trọng lắm.
Thưa chị là như này, ở trên thì tôi có nói về cái chất lượng đào tạo.
Nhưng cái chất lượng đầu vào nó cũng sẽ quyết định cái việc.
Anh đào tạo nó có thành được cái sản phẩm tốt hay không.
Tại vì sao như thế?
Vì nếu như đầu vào mà các cụ bảo không có bột thì gột làm sao được hồ.
Một cái ngôi trường khó như vậy.
Các môn học đòi hỏi cái chuyên biệt đến như vậy mà đầu vào không tốt.
Thế thì làm sao mà trở thành được cái người lao động có chất lượng.
Lại hoạt động ở cơ quan hành pháp quan trọng như vậy.
Các cơ quan hữu quan vẫn đang tiếp tục kiểm tra.
Rồi có các cái biện pháp để rà soát.
Để đánh giá cái số lượng mà các thí sinh trúng tuyển vào trường mình.
Tôi đặc biệt hy vọng là các em sẽ tốt.
Chứ không có vấn đề gì gian lận ở đây cả chị ạ.
Vâng, và vấn đề cuối cùng tôi muốn được lắng nghe ý kiến của nhà báo.
Đó là việc vừa qua thì chính thức Bộ Công an sẽ không còn cấp tổng cục nữa.
Ngoài ra là đề án chuẩn hóa công an xã xuống từng địa phương.
Nhà báo đánh giá như thế nào xung quanh những thay đổi?
Mà chúng ta có thể gọi là mang tính bước ngoặt đối với ngành công an?
Đây phải nói là một cái đột phá.
Chính xác phải nói là như vậy.
Biên chế tổ chức của ngành công an thì nó bí mật.
Không được nói ra, nhưng mà theo như tôi được biết ấy.
Thì để đáp ứng được cái nhu cầu hiện tại bây giờ.
Thì cần thêm biên chế chứ không phải không.
Đó là đặc biệt là cái đội ngũ công an xuống cơ sở.
Thế thì cũng thật là may mắn trong thời gian vừa rồi đây.
Thì Đảng rồi Bộ Công an đã rất là quyết tâm.
Để rồi mới đây thì Thủ tướng đã ký cái.
Cái nghị định về cái cơ cấu tổ chức mới của Bộ Công an.
Ở trong đó thì đã cho thấy là cái số lượng các cái tổng cục gọi là cấp trung gian.
Gọi là cấp trung gian trong công việc nó bỏ đi không còn nữa.
Mọi người cũng lo lắng, cũng như chị lo lắng là.
sẽ có sợi có sợi
Có sự xáo trộn nhưng mà thực ra sẽ không có xáo trộn đâu.
Về cái phần vế thứ hai, mọi người nếu để ý kỹ thì sẽ thấy là.
Việc sắp xếp lại cơ cấu tổ chức cán bộ thì gồm có.
Không chỉ là tinh giản ở phía trên.
Mà lại còn bổ sung để làm cho chính quy cái lực lượng công an cơ sở.
Cái đấy rất quan trọng.
Các xã hiện nay thì chưa, thường thì chỉ có một đồng chí là công an chính quy thôi.
Còn lại là công an viên thì không được đào tạo chính quy.
Vậy thì một cách cơ học thôi, tôi nói như là cơ học.
Tất nhiên trong quá trình sắp xếp thì người ta không thể làm cơ học như vậy được.
Nhưng mà một cách cơ học thôi mọi người cũng có thể thấy yên tâm.
Là cái sắp xếp này chắc chắn sẽ thành công mà nó có hiệu quả hơn.
Đó là một bộ phận rất lớn các đồng chí là công an ở huyện.
Sẽ thành công an chính quy ở xã.
Tương tự như vậy thì chuyển từ tỉnh xuống và từ bộ về.
Thế cứ như thế thì mọi việc rất là tốt.
Và để làm được cái việc này thì tôi có nghe.
Cái việc này thì tôi có nghe.
Ý kiến của một số các bác là cựu tướng lĩnh ngành công an đã về hưu.
Nói thật sự là phải có một cái bàn tay không chỉ mạnh.
Mà phải sạch thì mới làm nổi.
Và dù muốn hay không thì tâm tư còn, nguyện vọng cũng còn.
Và tôi được biết là những điều này thì đều đang được xem xét để cho nó thấu đáo.
Chứ cũng không phải là hết sức một cách cơ học 1 + 1 bằng 2 đâu.
Không làm như thế đâu ạ.
Vậy nhà báo kỳ vọng gì vào lần cải tổ bộ máy của Bộ Công an?
Như tôi đã vừa nói thì nó có hai cái kỳ vọng mà tôi tin là nó sẽ đạt được luôn.
Cái thứ nhất là cắt đi các cái.
Cấp trung gian ở trung ương không cần thiết.
Cái thứ hai là lực lượng công an ở xã.
Thưa chị là cái mâu thuẫn chính của cái người dân ấy.
Cái câu chuyện chính mà những cái va chạm hàng ngày thì lại xảy ra tại cơ sở.
Chính là cái cấp phường xã.
Thì trước nay thì như tôi đã nói là chỉ có một công an chính quy trước thôi.
Thường là thế.
Sau đó thì là lực lượng chưa chính quy.
Thì bây giờ chính quy hơn thì sẽ tốt hơn.
An ninh trật tự và đời sống, cái sự an toàn của người dân chắc chắn là sẽ được đảm bảo tốt hơn.
Bởi các cái chiến sĩ được đào tạo.
Tốt và thậm chí trước đó lại còn kinh qua cái công tác ở trên cấp trên rồi nữa chị ạ.
Xin cảm ơn những chia sẻ của nhà báo Đào Ngọc Tước trong chương trình ngày hôm nay.
Dạ vâng, xin cảm ơn chị.
Xin chào chị và chào quý vị khán giả.
Chúng ta hãy cùng điểm lại một số phát ngôn ấn tượng trên các số báo trong tuần qua.
Tại hội thảo Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thực hiện công tác phòng chống tham nhũng.
Khu vực phía Nam.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Huỳnh Đảm nói rằng.
Lấy phiếu tín nhiệm là có cơ sở đánh giá một cách chính xác cán bộ.
Tôi có niềm tin như vậy, chứ nói chung chung không bao giờ có hiệu quả.
Tại hội nghị toàn quốc về công tác bảo vệ trẻ em sáng mùng 6 tháng 8.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá công tác bảo vệ trẻ em ở nhiều nơi chưa được quan tâm đúng mức, kịp thời.
Còn nhiều vụ việc, hành vi xâm hại trẻ em chưa được phát hiện, ngăn chặn kịp thời.
Có vụ việc xử lý chưa nghiêm, chúng ta lo họp chuyện này chuyện khác suốt.
Còn trẻ em thì không nhắc tới, coi là chuyện con nít thì làm sao chuyển biến được.